Đợt dịch lần này được nhận định là xảy ra phức tạp, diễn biến nhanh, khả năng lây lan rộng và có nguy cơ gây tử vong cao.
Nguy cơ xuất hiện dịch bệnh trong cộng đồng là thường trực do vẫn còn mầm bệnh trong cộng đồng.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với Thường trực Chính phủ và Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch nhằm đưa ra hướng chống dịch mới.
Hiện cả nước ghi nhận 1.034 trường hợp mắc COVID-19, 30 trường hợp tử vong, với khoảng 60% các trường hợp bệnh là không có triệu chứng nên vẫn có khả năng bùng phát và lây lan rộng trong cộng đồng.